Năm học 2019-2020, tỉnh Yên Bái có gần 217.000 học sinh chuẩn bị bước vào năm học mới.
Ngành giáo dục tỉnh Yên Bái đã huy động các nguồn lực xã hội hóa cho giáo dục đầu tư.
Nâng cấp cơ sở vật chất, trang thiết bị cho các đơn vị trường.
Hiện các công trình xây dựng tại các đơn vị trường đã cơ bản hoàn tất, sẵn sàng cho năm học mới.
Năm nay, ngành giáo dục Yên Bái tiếp tục được tỉnh đầu tư xây dựng gần 300 phòng học.
Phòng học bộ môn, gần 30 phòng hành chính quản trị, hơn 110 phòng ở học sinh bán trú.
Tạo điều kiện thuận lợi cho năm học mới với tổng kinh phí hơn 250 tỷ đồng.
Với sự đầu tư của nhà nước cùng sự chung tay góp sức của nhân dân.
Cơ sở vật chất giáo dục ở Yên Bái ngày càng được cải thiện.
Chất lượng cán bộ quản lý giáo viên được nâng lên để bước vào năm học mới.